Vì tin tưởng lời hứa hẹn của ông Huỳnh B, hiệu trưởng trường trung học cơ sở Ngô Mây ở xã Vụ Bổn.
Về một suất hợp đồng dài hạn, chị Nguyễn Thị Thùy Dung ở xã Ia Kênh, huyện Crong Park.
Đã đưa cho ông B tổng cộng 70 triệu đồng và được ông chuyển hóa thành một giấy vay nợ.
Tuy nhiên thì ông B đã không thực hiện đúng như lời hứa của mình mà còn chiếm đoạt luôn số tiền trên.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Theo phản ánh của chị Dung với chúng tôi, vào tháng 3 năm 2000.
Chỉ được ông Huỳnh B ký hợp đồng vào làm nhân viên thiết bị.
Tại trường trung học cơ sở Ngô Mây ở xã Vụ Bổn, huyện Krông Pắc.
Để được ký hợp đồng, chị đã phải đưa cho ông B số tiền 30 triệu đồng.
Trong quá trình chị làm việc tại đây, ông B tiếp tục hứa hẹn.
Sẽ lo được cho chị quyết định hợp đồng dài hạn với mục đích để chờ thi công chức.
Tuy nhiên, để lo được hợp đồng này, chị Dung phải đưa tiếp cho ông 40 triệu đồng.
Đến tháng 5 năm 2014, chị đã chạy vạy đưa đủ cho ông B số tiền trên.
Và được ông B chuyển hóa thành một tờ giấy vay nợ như thế này.
Được công việc. Lúc đầu là khi mà thầy hứa lo được công việc là thầy nhận của gia đình là 30 triệu. Sau cái thời gian đó thì đến khoảng tháng 5 năm 2014 là thầy gọi điện thúc giục là kêu là sẽ lo được quyết định dài hạn. Cho bản thân tôi thì thầy nói là chồng cho thầy tiếp 40 nữa là 70 triệu tất cả. Thầy viết cho một cái giấy vay nợ là 70 đấy, là hứa sẽ lo được cái quyết định dài hạn. Ý là chỉ lo được quyết định dài hạn để mình chuẩn bị thi công chức thôi.
Cũng theo chị Dung, sau khi ông B nhận tiền, chị vẫn là nhân viên hợp đồng của trường.
Với mức lương ban đầu là 2,6 triệu.
Tuy nhiên, những tháng sau đó, mức lương này liên tục bị giảm dần.
Làm trong đó 3 năm thì thầy vẫn không lo được cái quyết định dài hạn.
Thì mới bắt đầu cảm thấy lương nó cũng không đủ do cái chi phí đi lại hay là sinh hoạt.
Lúc đầu thì 2,6 triệu, sau còn xuống lại 1,3 triệu, rồi đến 1,2 triệu và dần là 1 triệu.
Không đủ chi trả cho sinh hoạt hàng ngày nên là xin nghỉ.
Sau đó tôi gọi điện thoại xong rồi đến nhà.
Nhưng lúc đầu thầy chỉ hứa hẹn là thầy sẽ lo trả lại cái số tiền đó thôi.
Nhưng mà để cho thầy một thời gian nữa.
Nhưng mà cứ chờ mãi hơn một năm rồi và thầy cũng chẳng có động tĩnh gì.
Và sau này gần cuối năm 2017 này thì thầy là không nghe máy.
Cũng không có liên lạc được với thầy, xuống nhà cũng không hề gặp thầy luôn.
Trong những ngày qua, Công an huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắk.
Liên tiếp nhận đơn của nhiều người dân và giáo viên.
Tố cáo ông Huỳnh B lừa nhận tiền chạy việc.
Bớt xén tiền lương của giáo viên hợp đồng trong trường.
Và việc con trai ông không dạy vẫn được nhận 4 tháng lương.
Thực hư của những thông tin trong đơn tố cáo.
Đã khiến dư luận không khỏi nghi ngờ về đạo đức nghề giáo của vị hiệu trưởng này.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Crong Park tích cực điều tra làm rõ.
Và truyền hình ANTV chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị và các bạn trong những bản tin sau.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đang điều tra giải quyết tố giác tội phạm liên quan đến ông Nguyễn Ngọc Tuấn.
Tức Đô, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại số 3 ngõ 5 Vạn Phúc.
Phường Kim Mã, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội.
Chứng minh thư nhân dân số cấp ngày 16 tháng 7 năm 2000.
Nơi cấp là Cục Cảnh sát đăng ký quản lý cư trú, đã vay của nhiều người số tiền lớn.
Sau khi nhận tiền thì ông Nguyễn Ngọc Tuấn đã tuyên bố do làm ăn thua lỗ.
Nên không trả tiền vay theo thỏa thuận mà rời khỏi nơi cư trú.
Không khai báo chính quyền địa phương.
Xác minh truy tìm nhiều lần triệu tập nhưng đến nay Nguyễn Ngọc Tuấn chưa đến làm việc.
Để phục vụ công tác điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đề nghị ông Nguyễn Ngọc Tuấn liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an làm việc.
Trong thời hạn một tháng kể từ khi có thông báo này, nếu ông Nguyễn Ngọc Tuấn không đến làm việc.
Thì cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an sẽ tiến hành giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
Các cơ quan tổ chức và nhân dân nếu biết ông Nguyễn Ngọc Tuấn đang ở đâu.
Thì cung cấp thông tin cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an để phối hợp giải quyết.
Cơ quan, tổ chức hoặc cá nhân nào đã cho Nguyễn Ngọc Tuấn vay tiền hoặc có vụ việc liên quan.
Thì đề nghị liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an để được giải quyết.
Địa chỉ liên hệ: phòng 8, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, số 497 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân.
Phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội. Số điện thoại liên hệ 0912 39 39 47, gặp điều tra viên Phạm Văn Đồng.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online. Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn trong chương trình An ninh 24 giờ vào lúc 17 giờ 30 phút chiều nay. Còn bây giờ xin được mời chị Thu Thủy và Bích Liên tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh. Vâng ạ, cảm ơn biên tập viên Thu Hương với những thông tin chị vừa cung cấp cho khán giả ANTV.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội cướp tài sản.
Đối tượng Trần Văn Ngà sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại 66 Điện Biên, phường Lê Lợi, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Phạm Hùng Vương sinh năm 1999.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Tất Viên, xã Thủ Sĩ, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Còn liên quan đến tội che giấu tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Dương Hữu Tùng, sinh năm 1985.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 2, xã Quảng Châu, thành phố Hưng Yên, tỉnh Hưng Yên.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.